Tại tỉnh Kon Tum vừa diễn ra chương trình khám bệnh cấp thuốc miễn phí cho người dân xã biên giới Sa Long, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Hơn 500 người dân của xã biên giới Sa Long đã được khám bệnh, cấp thuốc miễn phí và tặng một túi quà gồm túi đựng dụng cụ y tế.
Một số loại thuốc thông thường để người dân tự sơ cứu xử lý ban đầu trước khi chuyển đến cơ sở y tế với tổng trị giá trên 75 triệu đồng.
Cùng với việc khám bệnh phát thuốc miễn phí, các y bác sĩ hai đơn vị cũng đã tư vấn sức khỏe cho người dân cách giữ gìn vệ sinh phòng dịch bệnh.
Đặc biệt là trong thời điểm dịch bệnh bạch hầu, sốt xuất huyết đang xuất hiện trên địa bàn tỉnh.
Đây là hoạt động được tiến hành thường xuyên của Bộ đội Biên phòng tỉnh và Hội Chữ thập đỏ Việt Nam tỉnh Kon Tum đối với nhân dân khu vực biên giới.